Và tạo nên một cái ảnh hưởng xấu trong xã hội. Thì điều đấy đặt ra thứ nhất là một phần là trách nhiệm của người phụ nữ phải chủ động chuẩn bị trước, nhưng một mặt khác cái điều này đặt ra là trách nhiệm của các cấp ủy Đảng và các cấp chính quyền ở chỗ là phải có quy hoạch cán bộ dài hạn, phải có một lộ trình rất bài bản và cụ thể để đào tạo, nâng cao năng lực cho cán bộ nói chung và cán bộ nữ nói riêng. Vâng, tôi nghĩ chắc là phải đi tìm đào xới nguyên nhân của vấn đề này.
Tại sao lại có quá ít phụ nữ làm lãnh đạo?
Một số khảo sát gần đây nhất về phụ nữ và công việc trên toàn cầu của các nhà khoa học tại Mỹ cho thấy.
Trên tất cả các thước đo hiện có, phụ nữ chịu mất mát về kinh tế nhiều hơn so với nam giới.
Thu nhập của phụ nữ thấp hơn nam giới rất nhiều.
Trung bình trên toàn cầu, lương của họ thấp hơn từ 10% đến 30% và công việc dành cho phụ nữ trên toàn thế giới vẫn còn rất đặc thù.
Đối với phụ nữ, việc họ vươn lên đứng vào vị trí lãnh đạo, họ phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Từ định kiến trong xã hội cho đến những va chạm trong cuộc sống hàng ngày.
Ở Việt Nam, số phụ nữ làm lãnh đạo thấp hơn mức phải có.
Bởi vì ở Việt Nam, phụ nữ bị đánh giá qua vai trò làm vợ, làm mẹ hơn là ở vị trí lãnh đạo.
Đây cũng chính là rào cản khiến ít phụ nữ làm lãnh đạo. Phụ nữ chúng ta thì khi mà sinh ra thì cũng đã được thiên chức làm vợ, làm mẹ, thì đấy là một trong những thiên chức cao quý của người phụ nữ. Thì ngoài cái nhiệm vụ của công tác thì đấy là một trong những cái nhiệm vụ mà rất là quan trọng.
Của người phụ nữ trong gia đình, ngoài sự cố gắng nỗ lực của bản thân là sắp xếp khoa học về thời gian.
Thì chúng tôi cũng rất là cần đến cái sự giúp đỡ của các ông chồng.
Nước mình thì đã đều có các quyết định về việc bình đẳng giới trong lĩnh vực chính trị.
Nhưng mà vẫn chưa được phổ biến bởi vì có một vài lý do rất là khách quan.
Ví dụ như là phụ nữ thì vẫn luôn luôn phải tam tòng tứ đức.
Và phải quán xuyến các việc trong gia đình.
Họ phải chăm lo, quan tâm đến gia đình của mình nhiều hơn.
Phải bỏ cái rào cản, đừng có nghĩ là chỉ có nam giới mới làm tham gia công tác lãnh đạo được.
Mà người phụ nữ hiện nay cũng đảm nhiệm được các vai trò lãnh đạo tốt.
Và còn làm công tác xã hội không thua gì nam giới.
Để làm lãnh đạo, phụ nữ phải vượt qua rất nhiều rào cản.
Phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Từ định kiến trong xã hội cho đến những va chạm trong cuộc sống hàng ngày.
Phụ nữ khi làm lãnh đạo không bao giờ là điều dễ dàng.
Và họ luôn bị thua thiệt với nam giới.
Kể cả khi họ có trình độ cao hơn.
Nguyên nhân chính xuất phát từ định kiến xã hội.
Khi trong suy nghĩ của mọi người luôn cho rằng.
Nam giới mới là người lãnh đạo.
Phụ nữ chỉ là người thừa hành chứ không phải là người lãnh đạo.
Ngoài xã hội là vậy, trong gia đình.
Khi vẫn còn tư tưởng nam giới làm trụ cột, là bộ mặt của cả gia đình.
Người chồng làm lãnh đạo.
Người vợ luôn cảm thấy hãnh diện.
Còn khi người vợ làm lãnh đạo thì người chồng lại không được thoải mái.
Ngược lại, họ cảm thấy tự ái, tự ti và cho rằng mình kém cỏi.
Chúng ta cần phải thay đổi từ nhận thức đến tư duy.
Khi phụ nữ làm lãnh đạo.
Vì thực tế rất nhiều người phụ nữ rất giỏi và có năng lực thật sự.
Nhưng chỉ vì những định kiến mà họ không có khả năng thể hiện năng lực bản thân.
Chủ trương về thực hiện bình đẳng giới trong.
Lãnh đạo thì đã có và thể hiện trong nghị quyết 11 NQTU và luật bình đẳng giới chúng ta cũng có.
Nhưng mà tại sao tỷ lệ nữ giới tham gia lãnh đạo vẫn thấp và như là tiến sĩ Lê Thị Thục cũng vừa mới chia sẻ thì.
Chỉ mang tính hình thức và chưa đi vào thực chất, khiến cho rất nhiều phụ nữ mà có thể được lãnh đạo.
Nhưng họ chưa chuẩn bị sẵn về năng lực, về kỹ năng, đâm ra dẫn đến cái việc hiệu quả chưa cao.
Thưa tiến sĩ Lương Thu Hiền.
Thì ở đây nếu mà nói về cái chuyện là phụ nữ được tham gia lãnh đạo quản lý nhưng mà năng lực thực tế là còn có hạn ấy.
Thì ở đây.
Tôi sẽ tập trung vào một nhóm những cái khó khăn thôi, là khó khăn đặt ra đối với chính những cái người phụ nữ.
Thì rất nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng là phụ nữ thực ra là mang định kiến giới trong đầu mình.
Bản thân người phụ nữ cũng nghĩ rằng mình là người lãnh đạo không giỏi bằng nam giới.
Đấy là một dạng định kiến.
Còn nên là khi mà được ủy quyền giao những nhiệm vụ lãnh đạo quản lý mới.
Nhiều phụ nữ là không tự tin vào năng lực và từ chối vị trí đấy.
Nhưng trong khi đó.
Chúng ta nhìn thấy rất nhiều nam giới khi được giao, khi được ủy quyền một nhiệm vụ lãnh đạo quản lý mới tương đối khó khăn.
Nhưng các anh con trai vẫn đảm nhận một cách rất tích cực.
Và như là mình ấy, chưa biết bơi nhưng mà mình nhảy xuống hồ bơi thì mình sẽ hồn nhiên, hồn nhiên.
Nhưng quả thực là mới đầu hơi khó khăn.
Nhưng về sau các anh nam giới là tiến bộ rất là nhanh.
Nhưng phụ nữ lại thiếu cái tính dám mạo hiểm trong cái so sánh với nam giới như vậy.
Đấy nhé, đấy là định kiến giới tồn tại ngay chính trong đầu của các chị em phụ nữ.
Thưa tiến sĩ Lê Thị Thục, theo bà thì nguyên nhân từ đâu mà nữ giới lại gặp phải vô vàn những khó khăn như vậy?
Trong khi luôn luôn khao khát muốn được bình đẳng giới trong hệ thống chính trị.
Thế nhưng mà thực tế thì lại có một sự mâu thuẫn là lại còn tự ti.
Và khi mà được làm một chức vụ gì đó thì lại còn chới với.
Tôi quay trở về vấn đề tư duy, vấn đề nhận thức.
Thực ra thì phải nói rằng là cái nhận thức về việc là bình đẳng giới như thế nào.
Rồi làm thế nào có được bình đẳng giới của chúng ta cũng còn rất nhiều vấn đề.
Không chỉ là nữ mà còn cả nam nữa, cả xã hội chúng ta.
Rất nhiều người còn nghĩ một cách rất là đơn giản về việc là bình đẳng giới là thế nào.
Thế ví dụ như là ngay tại cơ quan chúng tôi thì có những người bảo là.
Đấy, cô nghiên cứu về bình đẳng giới, thế thì cô uống rượu như chúng tôi đi.
Cô đi uống rượu bia, uống rượu, cô đi giao du như chúng tôi đi để mà mở rộng quan hệ đi.
Kiểu như thế. Thế thì nó dẫn đến một cái câu chuyện là.
Cứ vì những cái vấn đề hình thức đó.
Chị em cứ phải cố, phải gồng mình lên.
Nhưng hóa ra không phải như vậy. Bình đẳng giới nó không phải là câu chuyện là.
Tôi phải cố. Anh gánh 5 cân tôi cũng gánh 5 cân, anh gánh 10 cân tôi cũng gánh 10 cân.
Không phải như vậy, đúng không ạ?
Thực chất nó phải là câu chuyện là đặc trưng giới như thế nào.
Thì ta có những biện pháp phù hợp như vậy.
Trong khi đó thì các anh em là do ít phải bận bịu cái công việc chăm sóc gia đình.
Nên là sau giờ hành chính các anh em có thể là thực hiện các cái cuộc họp.
Rồi là đi chơi thể thao.
Và từ đó là mở rộng mạng lưới lãnh đạo quản lý của mình.
Và tạo ra thêm nhiều cơ hội làm lãnh đạo quản lý một cách chủ động hơn cho chính bản thân mình.
Trong khi đó thì ngoài giờ hành chính thì các chị nữ là tất bật chạy về nhà đón con về.
Đến chợ hoặc là đến siêu thị mua đồ ăn rồi về nhà nấu cơm.
Rồi làm tất cả rất là nhiều việc nội trợ trong gia đình.
Và vì điều đấy thì ảnh hưởng đến cái cơ hội để phát triển mạng lưới lãnh đạo quản lý của mình.
Và do đó là cũng.
Nhưng mà nó lại là thiên chức của người phụ nữ.
Thành ra là cũng rất là khó khi mà thay đổi cho một người đàn ông lại trở thành.
Câu chuyện bình đẳng giới, bất bình đẳng giới nó nằm ở chính cái từ thiên chức mà bạn vừa đề cập Chính xác đấy ạ.
Thiêng liêng của người phụ nữ đó.
Đấy, có một cái niềm tin phổ biến ở người Việt Nam chúng ta.
Người phương Đông nói chung, người Việt Nam chúng ta rằng là.
Phụ nữ có những thiên chức này, phụ nữ phải làm thế này.
Đàn ông được thế kia.
Và vì thế cho nên là dẫn đến cái sự phân công lao động.

Tôi rất là đồng ý với ý kiến của tiến sĩ Lê Thị Thục ở đây ở chỗ này.
Ở đây chúng ta thấy là những cái nghiên cứu ở Nhật Bản và ở Hàn Quốc.
Là những quốc gia rất phát triển kinh tế mạnh.
Và có một kết quả chỉ ra bởi vì là phụ nữ phải mất mất 6 tháng sinh con.
Và sau đó là từ 1 đến 2 năm phải chăm sóc con cái.
Nên nó tạo ra được một cái sự thiệt thòi của phụ nữ tham gia vào thị trường lao động.
Nhưng mà chúng ta phải biết rằng là cái việc phụ nữ sinh con là lợi cho cả quốc gia.
Bởi vì tạo ra lực lượng lao động cho xã hội trong tương lai, đúng không ạ?
Vì vậy mà cái chính sách của xã hội đối với vấn đề phụ nữ sinh con là bắt buộc phải thay đổi.
Chứ đừng làm cho xã hội, đặc biệt là công sở khi mà tuyển dụng phụ nữ.
Là rất ngại các chị em phụ nữ là bởi vì để sợ nhận về rồi lại sinh con.
Cái giai đoạn đầu của sự nghiệp là bị mất đi những cơ hội để phấn đấu.
Được học hỏi để trau dồi kỹ năng làm việc, kỹ năng lãnh đạo quản lý đi.
Cái giai đoạn đấy là bị thiệt thòi hơn rất là nhiều.
Trong khi nam giới thì thoải mái phát triển.
Đến giai đoạn kia thì chúng tôi là chưa kịp thể hiện cái sự phấn đấu của mình thì đã hết cơ hội rồi.
Nên có rất nhiều người nói rằng là cơ hội của chúng tôi kết thúc khi nó chưa bắt đầu.
Nhưng mà thực ra có rất nhiều người phụ nữ có tâm lý là.
Sau khi lấy chồng xong thì để cho chồng nuôi, dựa dẫm vào chồng.
Thì chính vì thế cũng tự hạn chế cái cơ hội của mình khi mà tham gia.
Bởi vì nếu mà họ tham gia vào chính trường hay là tham gia vào công tác xã hội.
Thì họ sẽ phải, nhiều người phải hy sinh hạnh phúc gia đình.
Đó cũng là một thực tế.
Quay trở lại, đấy lại là vấn đề nhận thức.
Chúng ta truyền thông giáo dục chưa đầy đủ.
Cho nên là một bộ phận không nhỏ, nhất là các em gái mới lớn có nhan sắc một chút.
Thì được dạy, được truyền dạy một cái cách tư duy rất là phổ biến rằng là.
Thôi cứ chỉ cần là làm đẹp đi, chăm sóc bản thân mình cho nó xinh đẹp.
Cho nó mượt mà đi để lấy một ông chồng đại gia.
Rồi sau đấy là dựa dẫm.
Đấy là một cái quan niệm rất là sai lầm.
Và vì vậy vậy cho nên là đấy, chúng ta có thể thấy một số hot girl đấy ạ, gọi là hot girl đấy.
Không quan tâm chú ý đến việc là học hành nâng cao cái năng lực làm việc rồi bồi đắp cái trí tuệ của mình.
Mà chỉ nghĩ làm sao để làm đẹp.
Biết ăn chơi, biết làm đẹp, biết làm vừa lòng đàn ông.
Đấy là cái quan niệm rất là sai lầm.
Đấy cũng là một cái dạng định kiến. Đấy.
Mà chúng ta chưa làm tốt vai trò truyền thông.
Rồi là gần đây nhất thì trên các cái chương trình truyền hình.

Tổ chức rất là nhiều những cái cuộc thi sắc đẹp.
Và như vậy thì là làm cho những giới trẻ nhận thức được rằng tức là phấn đấu theo con đường thi sắc đẹp.
Nhưng sắc đẹp chỉ là một phần, đúng cái đẹp là một giá trị.
Nhưng ở đây cái đẹp được hiểu phải được hiểu theo nghĩa toàn diện.
không phải là cái đẹp về hình thức
Và cái đẹp vừa đẹp về gỗ, vừa đẹp về nước sơn.
Và khi mà con người ấy được lao động, được làm những việc mình mong muốn.
Thì đây là lao động là sáng tạo người ta mới có hạnh phúc.
Nhưng mà đàn ông thì thường hay chọn những cô gái xinh đẹp và lại không có tham vọng tham gia chính
Buồn là như vậy.
Công nhận thì đúng là làm công tác lãnh đạo quản lý là cũng có phải hy sinh.
Thứ nhất là rất bận bịu, nhiều khi là đi làm về.
Tôi cũng nhiều lần cũng nhìn thấy chị Thục.
Khi mà tôi ra ngoài cổng thì cũng khoảng hơn 7 giờ tối rồi.
Rõ ràng là như vậy là làm việc quá cả thời lượng 8 tiếng trong một ngày.
Và vì vậy có ảnh hưởng đến công việc gia đình.
Nhưng là một người mà đã trưởng thành và có những kỹ năng lãnh đạo quản lý tốt.
Thì tôi nghĩ là hoàn toàn phụ nữ có thể thu xếp ổn thỏa.
Thưa bà, hiện nay tỷ lệ phụ nữ lãnh đạo trong chính trị và hành chính công chưa cao.
Và có rất nhiều ý kiến xuất phát từ thực tế đã cho rằng là dường như là có một mức trần vô hình ở cấp vụ trưởng.
Khiến cho đến cấp vụ trưởng mà càng lên cao hơn thì phụ nữ càng ít tham gia.
Và thưa bà, tại sao lại có cái bức trần vô hình này ạ?
Tôi cho rằng cái bức trần vô hình này nó tồn tại ở nhiều cấp chứ không chỉ là đến cấp vụ mới có.
Bức trần vô hình nó xuất hiện đối với mỗi người phụ nữ.
Người ta có thể cố gắng phấn đấu, nhưng mà đến một cái ngưỡng nào đó người ta bị cản trở, bị đè xuống.
Chỉ đến đó thôi.
Chúng ta có thể nhìn thấy một cái công thức tương đối là phổ biến ở trong các cơ quan khu vực công của chúng ta là nam trưởng nữ phó.
Hầu như phụ nữ có làm ở cấp nào, lãnh đạo ở cấp nào cũng đã là ít rồi, nhưng mà làm đến cũng chỉ đến cấp phó mà thôi.
Hiện nay chúng ta đang có một nữ, đang có người đứng đầu đại biểu Quốc hội là nữ.
Vâng, rất là đáng tự hào là chúng ta có.
Một nữ chủ tịch Quốc hội là cơ quan lập pháp về mặt quyền lực, về mặt lý thuyết là vị trí cao nhất, đúng không ạ?
Chúng tôi rất mong đợi nhìn thấy những người phụ nữ thành đạt như vậy ở các vị trí khác nữa, chứ không chỉ là một nữ chủ tịch quốc hội như bây giờ.
Tôi cũng rất đồng ý với ý kiến của tiến sĩ Lê Thị Thục và tôi cũng muốn chia sẻ thêm một chút.
Tiêu chuẩn về cấp chuyên viên cao cấp rõ ràng là liên quan đến thâm niên.
Tuổi nghỉ hưu cũng liên quan đến thâm niên.
Rồi là cái chuyện đi thực tế nữa thì là làm cho phụ nữ ở cái cấp vụ trưởng là rất ít.
Mà chỉ có 6,8% phụ nữ ở những cấp đấy thì lên đến cấp thứ trưởng thì rõ ràng là chúng ta có rất ít cơ quan có lãnh đạo chủ chốt là nữ, là bởi là vì nhân là như thế.
Bởi vì muốn qua được lên được thứ trưởng thì phải qua cái cấp vụ trưởng, mà vụ trưởng thì đã ít như vậy rồi.
Thì lên cấp cao rõ ràng là rất ít.
Tôi thấy là chúng ta đã phân tích khó khăn nhiều quá và nguyên nhân cũng nhiều quá.
Và bây giờ tôi nghĩ là để khắc phục được những khó khăn này, chúng ta cần phải có những giải pháp hết sức cụ thể.
Đảng và nhà nước đã có nhiều cố gắng, nỗ lực trong việc thực hiện chương trình bình đẳng giới trên các lĩnh vực.
Trong đó, bình đẳng giới trong lĩnh vực chính trị là một trong những lĩnh vực nổi bật và được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Chiến lược quốc gia về bình đẳng giới đến năm 2020, Luật bình đẳng giới năm 2006 và nhiều nghị quyết quan trọng của Đảng được ban hành là những bằng chứng về cam kết chính trị trong việc trao quyền cho phụ nữ.
Sau nhiều năm tăng cường công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức về bình đẳng giới trong hệ thống chính trị, nhận thức của cán bộ, nhân dân được nâng lên.
Với góc độ các đồng chí là nữ giới, là lãnh đạo ở phường thì các đồng chí là luôn luôn biểu hiện cái tình cảm với nhân dân, cái trách nhiệm trong công việc cũng như là cái khả năng năng lực làm việc của đồng chí rất là tốt.
Đối với tôi, có một lãnh đạo nữ chỉ đạo cho công tác hoạt động của cơ quan hay hoạt động chuyên môn thì tôi cho rằng đó là một điều bình thường.
Và không có một điều gì là.
Gây cho tôi một cái sự khó chịu cả.
Nam hay nữ nhưng mà có kiến thức rồi cũng như là để giúp được công việc của ủy ban cũng như là công việc của xã hội thì chúng tôi cũng hoàn toàn nhất trí.
Phụ nữ mà gánh trọng trách của chính quyền thì tạo ra cái sức trẻ của.

Tiếp tục bảo vệ thực hiện các mục tiêu bình đẳng giới về cơ hội giữa nam và nữ trong chính trị.
Đảng và Nhà nước đã đề ra các chỉ tiêu cụ thể.
Chỉ tiêu 1, phấn đấu tỷ lệ nữ tham gia các cấp ủy Đảng nhiệm kỳ 2016-2020 từ 25% trở lên.
Tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2020 trên 35%.
Chỉ tiêu 2, phấn đấu đến năm 2020 đạt trên 95% số bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các cấp có lãnh đạo chủ chốt là nữ.
Chỉ tiêu 3, phấn đấu đến năm 2020 đạt 100% ở các cơ quan của Đảng, nhà nước, tổ chức chính trị, xã hội có lãnh đạo chủ chốt là nữ.
Ở các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị có tỷ lệ 30% trở lên nữ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Đây là cơ sở quan trọng để toàn Đảng và toàn xã hội tạo điều kiện thúc đẩy việc tăng cường.
Sự tham gia của phụ nữ với vai trò lãnh đạo, quản lý trong tương lai.
Và thưa tiến sĩ Lê Thị Thục, xu hướng quốc tế trong bình đẳng giới trong chính trị hiện nay đang diễn ra như thế nào?
Và nếu áp dụng tại Việt Nam thì liệu có được không ạ?
Thực ra thì xu hướng quốc tế rõ ràng là phụ nữ tham gia ngày càng nhiều vào các hoạt động chính trị xã hội nói chung.
Và các vị trí lãnh đạo chính trị nói riêng. Chúng ta có thể lấy ví dụ rất là nhiều nước.
Và đương nhiên chúng ta cũng đang cố gắng phấn đấu theo cái hướng đó, đúng không ạ?
Nhưng phấn đấu như thế nào thì có lẽ chúng ta lại phải rà soát lại, đánh giá lại.
Những gì chúng ta đã làm trong quá khứ có phù hợp hay không? Nó có mang lại cái hiệu quả như chúng ta mong đợi hay không?
Thế như vừa rồi chị Hiền có đề cập đấy, tổng kết 10 năm chúng ta mới làm được có ngần đấy thứ.
Thì rõ ràng là chúng ta có vấn đề về mặt biện pháp, đúng không ạ?
Can thiệp chúng ta là chưa ổn.
Vì thế cho nên mà tôi vẫn xuất phát từ cái suy nghĩ cho rằng là cái nhận thức, cái tư duy, cái chuẩn mực giới ấy.
Nó là rất quan trọng, mặc dù nó là một cái nó rất là khó thay đổi, nó tồn tại từ rất là lâu rồi, rất dai dẳng, rất khó thay đổi.
Nhưng nếu thay đổi được nó thì mới thay đổi được những thứ khác.
Và tôi nghĩ là bên cạnh đó cũng phải có những chính sách về cán bộ để thúc đẩy sự phát triển của cán bộ nữ nữa.
Và những chính sách này phải đồng bộ và phải phát huy được cái vai trò của phụ nữ.
hiện nay chúng ta đang thiếu những chính sách
Trong chiến lược quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng, đề bạt cán bộ nữ.
Cũng như là thiếu những chính sách để giúp phụ nữ giảm áp lực gánh nặng của gia đình.
Do vậy thì theo tiến sĩ Lương Thu Huyền, cần phải rà soát lại chính sách như thế này không ạ?
Tôi thấy đây là một câu hỏi rất là hay và rất là quan trọng.
Cả phụ nữ và nam giới không chỉ là những người lao động trong cơ quan công sở.
Mà họ còn là những người mẹ, người cha trong gia đình và họ có những cái trách nhiệm trong gia đình.
Vì vậy mà chính sách cần phải mang tính cụ thể.
Để làm sao chính sách nó phù hợp với những điều kiện cụ thể của cả nam và nữ giới.
Tôi muốn nói rằng là chính sách không nhất thiết phải giống hệt nhau cho cả nam và nữ.
Miễn là làm sao cả nam và nữ đều hưởng được thành quả giống nhau.
Thực ra như chị Hiền nói cái câu chuyện là chính sách giống hệt nhau cho nam và nữ là không nhất thiết.
Nhưng tôi thì cho rằng cái đấy không phải là vấn đề lắm.
Thực ra các nhà làm chính sách rất là ngại về việc là chính sách này riêng cho nam.
Chính thể sách để riêng cho nữ rất là ngại.
Người ta muốn uniform, đúng không ạ?
Một thứ này áp dụng cho hết mà tôi nghĩ là cũng.
Ví dụ như là câu chuyện về tuổi nghỉ hưu.
Hiện nay cứ quy định rằng là phụ nữ về hưu ở 55 tuổi, nam giới về hưu ở 60 tuổi.
Thì thực ra tôi cho rằng chúng ta hoàn toàn có thể điều chỉnh cái chính sách này.
Theo hướng là ta nhìn thấy sự bình đẳng theo cách.
Ví dụ đặt ra là từ 55 tuổi cho đến 60 tuổi.
Thì nam giới thích làm việc thì tiếp tục ở lại làm việc.
Nữ giới cũng thích làm việc thì ở lại tiếp tục làm việc.
Và ai muốn về thì có thể được về.
Và một số người cũng đã nói rằng là nếu như có những chính sách khác nhau cho nam.
Và nữ thì như vậy là đối xử bất bình đẳng với nam và nữ.
Nhưng mà chúng ta hoàn toàn không, tôi không nghĩ là như vậy là bất bình đẳng nhé.
Tại vì chúng ta thấy rằng là bình đẳng thực chất là bình đẳng cả về cơ hội.
Bình đẳng cả về điều kiện tiếp cận và bình đẳng cả về kết quả.
Vậy thì nếu như trên thực tế một số nhóm xã hội mà chịu những cái khó khăn đặc biệt.
Thì họ có thể được hưởng những chính sách đặc thù.
Ví dụ như Đảng và Nhà nước ta luôn luôn có những chính sách đặc thù.
Cho dân tộc, những cái dân tộc thiểu số, những vùng sâu vùng xa.
Thế thì đối với phụ nữ vùng sâu vùng xa.
Họ không những gặp khó khăn như phụ nữ Kinh.
Mà còn gặp những rất nhiều khó khăn nữa vì đặc thù vùng miền.
Vì vậy mà cái chuyện mà chúng ta có những chính sách chung.
Và những chính sách đặc thù áp dụng cho các đối tượng.
Là hoàn toàn phù hợp và đảm bảo bình đẳng về mặt thực chất.
Vâng, chúng ta có mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.
Có cả luật bình đẳng giới và có cả nghị quyết số 11.
Tính đến năm 2020.
Và trong hơn 10 năm qua thì chúng ta thực hiện như kết quả.
Là hai vị khách mời đã phân tích thì cũng chưa được là bao nhiêu.
Và chỉ còn 2 năm nữa là đến năm 2025.
Vậy thì theo như tiến sĩ Lương Thu Hiền.
Chúng ta có cần một cái giải pháp tổng thể.
Để có thể đạt được cái mục tiêu nhanh hơn không ạ?
Ôi, chắc chắn rồi, bởi vì ban nãy chúng ta đã xác định.
Là chúng ta có các nhóm rào cản như vậy.
Và nếu như chúng ta chỉ giải quyết một bộ phận.
Của các cái nhóm khó khăn rào cản thôi.
Thì cái sự tiến bộ nó sẽ không nhanh bằng là phải có giải pháp đồng bộ.
Và đây giải pháp đồng bộ là chúng ta phải có những giải pháp phát.
Tiếp tục phát triển.
Và hoàn thiện hơn nữa.
Khung chính sách pháp luật về bình đẳng giới nói chung.
Và bình đẳng giới trong lĩnh vực chính trị nói riêng.
Tiếp đó là chúng ta phải có những giải pháp đồng bộ.
Về mặt nâng cao nhận thức về bình đẳng giới.
Trong xã hội, ngoài xã hội, trong gia đình và tại công sở.
Và tiếp đó chúng ta cũng phải có những giải pháp.
Để nâng cao năng lực cho phụ nữ, đúng không ạ?
Và tôi cũng hy vọng là từ thời điểm này.
Thì vấn đề bình đẳng giới trong hệ thống chính trị.
Sẽ được triển khai một cách hiệu quả.
Không chỉ ở những con số mà còn đi vào thực chất.
Và phụ nữ thực sự có tiếng nói trong hệ thống chính trị.
Trong xã hội và những người phụ nữ.
Có thể hoàn toàn tự tin để phát huy hết năng lực của mình.
Mà không phải lo về những cái định kiến.
Hay là những cái trở ngại.
Liên quan đến gia đình, liên quan đến xã hội.
Mà trước nay những người phụ nữ Việt Nam.
Thường vẫn hay gặp phải và vẫn bị đè nặng trên vai.
Xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ Lương Thu Hiền.
Và tiến sĩ Lê Thị Thục.
Đã dành thời gian đến với chương trình Bàn Tròn của chúng tôi hôm nay.
Rất là cảm ơn anh Hà.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước ta.
Luôn coi trọng xây dựng và phát triển.
Các chính sách, các chương trình nhằm thúc đẩy.
Bình đẳng giới và bảo đảm quyền cho phụ nữ.
Trong lĩnh vực chính trị, phụ nữ Việt Nam.
Cũng đạt được những bước tiến quan trọng.
Hiện Việt Nam nằm trong nhóm quốc gia có tỷ lệ.
Nữ đại biểu Quốc hội cao trong khu vực và trên thế giới.
Đứng thứ 61 trên 143 trên thế giới.
Và thứ hai trong 8 nước ASEAN có nghị viện.
Tuy nhiên, vẫn cần cải thiện.
Những bất bình đẳng giới trong việc tham gia.
Quản lý, lãnh đạo trong hệ thống chính trị.
Và trong xã hội. Đây là mục tiêu cần sớm hoàn thành.
Không chỉ của Việt Nam mà còn của các quốc gia.
Để từ đó góp phần xây dựng.
Một thế giới phát triển bền vững.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.